Ngày 10 tháng 10 năm 1954 là một cột mốc quan trọng trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước.
Đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra một thời kỳ mới trong lịch sử ngàn năm văn hiến của Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, thành phố Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động chào mừng sự kiện đặc biệt ý nghĩa này.
Mở đầu chuỗi sự kiện chào mừng là chương trình Ký ức Hà Nội 65 năm diễn ra tại phố Bích Họa Phùng Hưng.
Từ ngày hôm nay, mùng 4 đến mùng 10 tháng 10. Chương trình sẽ tái hiện không khí hân hoan vui mừng của người dân thủ đô trong ngày đón đoàn quân chiến thắng giữa mùa thu 65 năm trước.
Tiếp đó vào ngày 6 tháng 10, tại sân Đoan Môn, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, đường Hoàng Diệu, quận Ba Đình, Hà Nội sẽ diễn ra hoạt động tái hiện lại lễ treo cờ lịch sử.
Vào 15 h ngày mười tháng 10 năm 1954, trong không khí tưng bừng của đoàn quân tiến về giải phóng thủ đô.
Có một buổi lễ đặc biệt diễn ra ngay sân Đoan Môn, Hoàng thành Thăng Long, khi đó gọi là sân Cột Cờ.
Đó chính là lễ trào cờ lịch sử đầu tiên trong ngày Hà Nội được giải phóng.
Ngoài ra trong dịp này, nhiều chương trình nghệ thuật triển lãm trưng bày cũng được tổ chức nhằm kể lại câu chuyện lịch sử của Hà Nội trong những năm kháng chiến chống Pháp.
Từ ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 1946, qua 9 năm nếm mật nằm gai trường kỳ kháng chiến, hành trình tiến về giải phóng thủ đô.